Từ chiều tối hôm qua sang ngày hôm nay.
Hầu khắp các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Đã có mưa rào và rông.
Ảnh hưởng không nhỏ đến việc di chuyển của người dân.
Trong ngày nghỉ lễ cuối cùng của dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, sang ngày mai.
Ngày đi làm đầu tiên sau Tết.
Thời tiết ở Bắc Bộ sẽ có xu hướng tốt lên.
Hội tụ gió yếu nên mưa cũng sẽ giảm dần.
Vào trưa chiều có lúc hứng nắng nhẹ.
Nhiệt độ ở phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có xuống tăng hơn.
Từ 3 cho đến 4 độ.
Và cao nhất là từ 17 cho đến 20 độ.
Tuy nhiên trong 2 ngày sau đó.
Nhiệt độ lại giảm, rét đậm rét hại duy trì.
Với mức nhiệt hầu như không quá 18 độ.
Phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn duy trì rét đậm rét hại.
Trong vòng 3 ngày tới.
Trong ngày mai, nhiệt độ trên khu vực.
Sẽ tạm thời tăng nhẹ từ 2 cho đến 3 độ.
Lên mức là 18 hai mươi một độ.
Mưa xuất hiện vài nơi với lượng và diện giảm.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo.
Mưa rứt, trời chỉ còn nhiều mây.
Và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Cao nhất hầu như không quá 20 độ.
Đối với các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai mùng 7 tháng 2.
Mưa rứt, trời chỉ còn nhiều mây.
Với nhiệt độ có xuống tăng lên.
Cao nhất là từ 21 cho đến 24 độ.
Đến ngày mùng 8 và mùng 9.
Cùng với quá trình dồn xuống phía nam của không khí lạnh.
Nên mưa sẽ có xuống tăng trở lại.
Tại khu vực này có thể xuất hiện mưa rải rác.
Nhiệt độ sẽ có xuống giảm.
Từ 1 cho đến 2 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Nam.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Riêng trong ngày mùng 8.
Sẽ có thể xuất hiện mưa rải rác.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Trời hướng lạnh với đêm và sáng.
Tại khu vực này.
Nhiệt độ ban trưa ở khu vực sẽ phổ biến.
Không quá mức 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai.
Thời tiết vẫn khá ổn định, khô ráo và nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 26 cho đến 29 độ.
Tuy nhiên, sang ngày mùng 8.
Gió đông hoạt động mạnh hơn.
Nên các tỉnh thành phía Nam Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày mùng 9 mưa giảm.
Nhiệt độ giảm nhẹ về mức cao nhất là 25 hai mươi tám độ.
Nam Bộ từ tối và đêm mùng 7.
Sang đến ngày mùng 8.
Có thể xuất hiện mưa rải rác.
Ở các tỉnh ven biển miền Tây.
Như Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Sang ngày mùng 9 mưa rứt.
Nhiệt độ ngày mai khá cao.
Ban trưa là từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ với mức 30 cho đến 33 độ.